Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa cứu thành công tàu hàng gặp nạn trên biển và đưa các thuyền viên vào bờ an toàn.
Theo đó, tàu Đức Phát 66 có 9 thuyền viên chở hơn 1.800 tấn gạo đi từ An Giang ra Hải Phòng.
Khi đến vùng biển Quảng Trị tại tọa độ 17 độ 24 Vĩ Bắc, 107 độ 04 Kinh Đông, cách bờ gần 40 hải lý thì gặp sự cố, nước tràn vào khoang chở hàng, trôi giạt trên biển.
Thời điểm tàu gặp sự cố, 9 thuyền viên đã được một tàu cá đưa vào tỉnh Thừa Thiên Huế an toàn.
Nhận được thông tin, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã điều động hai tàu cá của ông Võ Văn Hữu và ông Võ Văn Thức cùng lực lượng biên phòng tiếp cận tàu gặp nạn.
Sau 3 giờ đồng hồ, lực lượng cứu hộ đã lai dắt tàu Đức Phát 66 vào cửa biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị an toàn, đồng thời tổ chức lực lượng bố trí phương tiện ra bảo vệ tài sản trên tàu bị nạn.